Sáng 12 tháng 8, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp Chính phủ.
Chuyên đề xây dựng pháp luật để thảo luận về các dự án luật, luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Luật bảo đảm an toàn giao thông đường bộ, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Phát biểu kết luận phần thảo luận, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
An toàn giao thông là vấn đề lớn, rất quan trọng vì tính mạng con người là trên hết.
Việc xây dựng luật bảo đảm an toàn giao thông đường bộ là cần thiết.
Trên cơ sở tách ra từ luật giao thông đường bộ.
Cho ý kiến về dự thảo luật phòng chống ma túy sửa đổi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Nhìn chung, dự thảo luật bám sát với mục đích, phạm vi điều chỉnh và đã lấy ý kiến rộng rãi.
Thủ tướng đánh giá cao, biểu dương các lực lượng công an, quốc phòng, nhân dân các địa phương.
Lập nhiều thành tích trong đấu tranh phòng chống ma túy, trong quá trình thực hiện luật phòng chống ma túy.
Thủ tướng cũng nêu rõ tinh thần làm sao tạo khung pháp lý không quá cứng.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho công tác phòng chống ma túy.